Thưa quý vị, báo cáo cập nhật vào lúc 23 h ngày hôm qua, 17 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận 66 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 16 người mắc COVID-19 tính từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2.
Đã được chữa khỏi bệnh hoàn toàn.
Và hiện có 126 ca nghi mắc COVID-19 và 31.659 trường hợp tiếp xúc gần.
Về từ vùng dịch phải theo dõi y tế.
Cụ thể, 126 ca nghi mắc COVID-19 là những người có dấu hiệu ho sốt về từ vùng dịch.
Đang được cách ly, giám sát y tế chặt chẽ để tránh lây nhiễm ra cộng đồng.
Số người có tiếp xúc gần về từ vùng dịch hiện đang phải theo dõi y tế là 31.659 trường hợp.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đã được xét nghiệm loại trừ là 4.295 trường hợp.
Tổng số mẫu được xét nghiệm cộng dồn là chín.
Còn trên thế giới, nhiều nước đã công bố hàng loạt biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải Philippines ngày 17 tháng 3 tuyên bố nước này sẽ đóng cửa tất cả các sân bay.
Trên đảo Luzon, hòn đảo chính của nước này, bắt đầu từ ngày 20 tháng 3 tới đây.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu đã đóng cửa biên giới bên ngoài từ 12 giờ ngày 17 tháng 3.
Tức 18 giờ theo giờ Hà Nội.
Người bên ngoài Liên minh châu Âu không được đi du lịch hay đi công tác.
Tại 27 nước thành viên Liên minh châu Âu trong phạm vi 30 ngày kể từ 12 giờ ngày 17 tháng 3.
Từ bên ngoài lãnh thổ Liên minh châu Âu, chỉ có nhân viên y tế, nhà khoa học.
Và chuyên gia dịch tễ học mới được nhập cảnh.
Tại Đức, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas ngày 17 tháng 3 cho biết sẽ dành 50 triệu euro.
Để hồi hương những du khách Đức bị mắc kẹt trên khắp thế giới.
Do việc di chuyển bằng đường không bị đình chỉ vì dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Cùng ngày, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã ra lệnh đóng cửa các quán cà phê.
Địa điểm vui chơi giải trí, thể thao, ngừng các lễ cầu nguyện tại nhà thờ Hồi giáo.
Và gia hạn lệnh cấm bay tới 20 nước nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tại Pháp, vào 12 giờ 17 tháng 3, giờ địa phương.
Chính phủ nước này chính thức tuyên bố phong tỏa toàn quốc trong 15 ngày tới.
Trong nỗ lực ngăn chặn virus corona chủng mới SARS-CoV-2.
Gây dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 lây lan.
Còn ở Mỹ, chính quyền nhiều địa phương tại bang California.
Đã đưa ra thêm một loạt quy định mới nhằm kiềm chế sự lây lan của COVID-19.
Trong đó có tự cách ly tại nhà.
California hiện đang là bang đi đầu nước Mỹ trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Với việc triển khai quyết liệt những biện pháp được cho là khá mạnh tay.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang lan rộng thì một số ngân hàng đã nghĩ đến việc khử trùng tiền.
Nhằm phòng tránh sự phát tán của virus SARS-CoV-2.
Tại Thái Lan, một công ty trao đổi ngoại tệ của nước này đang bắt đầu áp.

Với tất cả các đồng ngoại tệ trước khi đưa vào lưu thông trong thị trường.
Công ty ngoại hối Super Rich cho biết những biện pháp khử trùng đang được áp dụng vô cùng nghiêm ngặt.
Nhằm phòng tránh tối đa rủi ro nhiễm bệnh cho cả khách hàng lẫn nhân viên trong công ty.
Tiền mặt sau khi được tiếp nhận sẽ được gửi lên bộ phận xịt khử trùng.
Sau đó sẽ được đóng kín trong các túi ni lông nhằm ngăn chặn vi khuẩn xâm nhập trở lại.
Mặc dù việc khử trùng này không đảm bảo 100% có thể phòng tránh nguy cơ lây nhiễm cho khách hàng và nhân viên.
Nhưng tâm thế chủ động phòng tránh vẫn tốt hơn.
Hiện tại, phương pháp bảo đảm an toàn tốt nhất đó là không tiếp xúc và tiêu diệt tất cả các loại vi trùng.
Tôi nghĩ tất cả các ngân hàng và cơ quan tài chính trên thế giới đều nên áp dụng biện pháp này.
Tôi đã dự định đổi tiền để tiếp tục du lịch.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, kế hoạch này đã bị hoãn.
Tôi sẽ ở lại Thái Lan, tôi thấy khá an toàn tại đây.
Thái Lan đang nhanh chóng triển khai nhiều biện pháp phòng dịch.
Sau khi ghi nhận thêm 30 ca nhiễm mới bệnh COVID-19 trong hôm qua.
Các chuyên gia dự báo tăng trưởng kinh tế của Thái Lan trong quý 1 và quý 2 sẽ chậm lại.
Do những ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.